Tại Đà Nẵng hôm nay 31 tháng 8, gần 11 thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm 2020.
Đã lần lượt được lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra covid mười chín trước khi bước vào kỳ thi chính thức diễn ra từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 9 tới.
Đây là một kỳ thi quan trọng diễn ra trong một thời điểm hết sức đặc biệt, đầy khó khăn và thử thách.
Bắt đầu từ 7 giờ 30 phút sáng nay, toàn bộ thí sinh tham dự đợt 2 kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 tại Đà Nẵng.
Đã có mặt tại 26 điểm thi trên địa bàn để được lấy mẫu xét nghiệm kiểm tra SARS-CoV-2.
Nhằm chuẩn bị cho một kỳ thi diễn ra an toàn, nghiêm túc và đúng quy định phòng dịch.
Buổi sáng, thí sinh có mặt tại phòng làm thủ tục dự thi lúc 7 giờ 30 phút tại các điểm thi xét nghiệm.
Và buổi chiều bắt đầu từ 13 h 30 đến 17 giờ.
Những cá nhân được lấy mẫu xét nghiệm phải tuyệt đối tự cách ly ở nhà trong thời gian chờ kết quả.
Cơ quan chức năng sẽ thông báo kịp thời những trường hợp dương tính.
Để cách ly, điều trị trước 12 h ngày hai tháng 9.
Những trường hợp không được thông báo đồng nghĩa với kết quả xét nghiệm âm tính, tiếp tục tham gia kỳ thi.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Trần Phú đã tiến hành xét nghiệm cho 29 phòng thi với gần 700 thí sinh.
Tinh thần của các em là sẵn sàng tham gia xét nghiệm để đảm bảo an toàn.
Chuẩn bị cho kỳ thi vào ngày mùng 2, mùng 3, mùng 4 tháng 9 sắp tới đây.

Đối với cán bộ giáo viên, nhân viên, công an, y tế làm nhiệm vụ tại điểm thi chính thức.
Và lực lượng tại chỗ của điểm thi dự phòng sẽ được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng.
Tiến hành lấy mẫu xét nghiệm trong ngày mai mùng 1 tháng 9.